Các chiến sĩ đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hcm.
Trong khi tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1 đoạn gần trường Đại học Nông Lâm, quận Thủ Đức, tp Hcm.
Thì phát hiện xe ô tô 7 chỗ hiệu Innova biển kiểm soát 61A 17060 có dấu hiệu nghi vấn nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Nhưng tài xế nhấn ga bỏ trốn. Quá trình bỏ chạy, tài xế còn va chạm với nhiều phương tiện khác chạy cùng chiều.
Đến gần ngã ba Lâm Viên, phường Tân Phú, quận 9, cùng với sự hỗ trợ của người đi đường, lực lượng chức năng đã chặn được chiếc xe 7 chỗ bị bao vây.
Tài xế và phụ xe khóa cửa xe, cố thủ suốt hơn nửa giờ. Ngay sau đó, tài xế và phụ xe định bung cửa ra để bỏ trốn nhưng bị lực lượng cảnh sát giao thông khống chế.
Qua kiểm tra, cảnh sát giao thông phát hiện hơn 20.000 cây thuốc lá hiệu Z chất đầy trên xe, bên dưới gầm xe còn có nhiều hung khí.